Liên quan đến vấn đề tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine thực hiện theo thông lệ của quốc tế, Việt Nam không tự động gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định theo yêu cầu của WHO và đảm bảo chất lượng khi sử dụng cho người dân.
Thông tin tiếp theo đến từ việc phụ huynh băn khoăn về vaccine gia hạn.
Vậy trước những ý kiến này, Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam nói gì? Chúng ta hãy cùng nhau theo dõi.
Bộ Y tế vừa phát đi ý kiến của ông Ki Dong Park.
Đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Sau khi thông tin về hai lô vaccine sử dụng cho trẻ em.
Được Bộ Y tế thông báo kéo dài hạn dùng, gây nhiều băn khoăn cho phụ huynh.
Trả lời câu hỏi việc gia hạn thời gian sử dụng vaccine thêm 3 tháng.
Có bảo đảm vaccine đạt chất lượng an toàn và hiệu quả trong công tác phòng chống dịch covid mười chín?
Ông Ki Dong Park cho biết, dữ liệu từ nghiên cứu tính ổn định đã chứng minh rằng.
Chất lượng của vaccine đáp ứng các yêu cầu sử dụng.
Do đó, chất lượng vaccine là như nhau đến 9 tháng.
Ông Ki Đông Bắc cũng cho rằng vaccine còn trong hạn sử dụng.
Và được bảo quản trong các điều kiện đạt yêu cầu.
Thì sản phẩm vaccine được coi là an toàn và hiệu quả để sử dụng.
Những vaccine này có thể được sử dụng để tiêm chủng cho nhóm đối tượng đã được phê duyệt sử dụng.
Đối với vaccine Pfizer BioNTech COVID-19.
Nhóm đối tượng được WHO cấp phép sử dụng là nhóm người từ 12 tuổi trở lên.
Trong 2 ngày vừa qua, nhiều phụ huynh xôn xao khi hai lô vaccine Pfizer mới nhập khẩu về Việt Nam cuối tháng 11.
Hạn sử dụng trên nhãn là.
vào ngày ba mươi tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Được Bộ Y tế cho phép kéo dài hạn dùng trong quyết định là vào ngày 29 tháng 11.
Việc Bộ Y tế không làm rõ và thông tin sớm về hai lô vaccine này.
Đồng thời với quyết định kéo dài hạn sử dụng vaccine.
Đã khiến cho phụ huynh, đặc biệt là tại Hà Nội, lo ngại khi nhiều trường ở Hà Nội có lịch tiêm vào sáng ngày 1 tháng 12.
Do đó, vào sáng ngày 1 tháng 12.
Sở Y tế Hà Nội đã tạm dừng sử dụng hai lô vaccine gia hạn để chờ ý kiến chuyên môn từ Bộ Y tế.
Tin tiếp theo, chúng ta sẽ cùng đến với nhận định của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Theo Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên, năm.
Năm tháng sau đó, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của Trung ương.
Sự hỗ trợ từ các ban bộ ngành, địa phương và sự đoàn kết, chung sức, đồng cam cộng khổ.
Thắt lưng buộc bụng của người dân và doanh nghiệp.
Đến tháng 9 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh đã cơ bản kiểm soát dịch bệnh và từng bước chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Ông nên chia sẻ, chúng ta phải chịu tổn thất nặng nề.
Nhiều người đã không thể vượt qua, nhiều mặt của đời sống kinh tế xã hội bị ảnh hưởng rất nghiêm trọng.
Theo ông Nguyễn Văn Nền, quý 1 năm 2021, tình hình kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh phát triển khá đồng đều và ổn định.
Nhưng đến 6 tháng đầu năm thì đã chững lại và đến cuối năm 2021 thì tụt giảm nghiêm trọng.
Lần đầu tiên trong lịch sử của thành phố Hồ Chí Minh kể từ giai đoạn đổi mới, kinh tế thành phố Hồ Chí Minh tăng trưởng âm 6.
Trong khi đó, kế hoạch năm 2021 đề ra là phải đạt tăng trưởng dương.
sáu phần trăm.
Kiến trong năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh có thể hoàn thành 13 trên 29 tiêu chí, không hoàn thành 14 trên 29 tiêu chí.
Hai tiêu chí còn lại đến cuối năm mới đủ cơ sở để tính toán.
Bên cạnh những khó khăn, thành phố Hồ Chí Minh vẫn có một số điểm sáng.
Kim ngạch xuất khẩu không tính dầu thô tăng 2,8.
Kim ngạch nhập khẩu tăng 24,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng thu ngân sách nhà nước nếu ước tính chính xác thì đến cuối năm có thể.
Phấn đấu đạt 100% chỉ tiêu.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, đánh giá khách quan.
Toàn diện tình hình phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh.
Thu chi ngân sách của tp hcm năm 2021.
Đưa ra những phân tích, nhận định, dự báo cho năm 2022 và những năm tiếp theo.
Ông đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, xác định chủ đề năm hai nghìn hai mươi.
Mà theo gợi ý thì có thể là thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị, đồng hành cùng doanh nghiệp cải thiện môi trường đầu tư.
Người đứng đầu Đảng bộ Tp Hcm đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, đánh giá sâu sát.
Toàn diện tình hình kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong điều kiện dịch vẫn còn nhiều rủi ro, phức tạp và nguy cơ bùng phát các đợt dịch mới.
Đặc biệt là hội nghị cho ý kiến về 7 nhóm giải pháp với 21 nhiệm vụ cụ thể trong năm 2022.
Như Ban Thường vụ Thành ủy đề xuất.
Ông Nên nhấn mạnh.
Cần bổ sung thêm những nhiệm vụ, giải pháp, quyết sách gì để có thể tạo đột phá ngay.
Và tìm kiếm xung lực mới cho tăng trưởng kinh tế, ổn định đời sống nhân dân.
Cải thiện môi trường đô thị và điều kiện sống cho người lao động.
Đảm bảo thích ứng an toàn với đại dịch Covid-19.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cũng đề nghị hội nghị thảo luận về chương trình phục hồi.
và phát triển kinh tế xã hội tp hcm giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm
Ông đánh giá đây là một chương trình đầy quyết tâm trong bối cảnh.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Cuối cùng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận.
Đánh giá sâu sát toàn diện tình hình kinh tế xã hội của thành phố.
Trong điều kiện dịch vẫn còn nhiều rủi ro phức tạp và nguy cơ bùng phát các đợt dịch mới.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày gần đây, sự xuất hiện của biến chủng Omicron ở Nam Phi.
Mang lại cho nhiều người những nỗi lo về một làn sóng Covid-19 mới.
Tuy nhiên, đến nay kết quả giải mã các chủng virus tại tp hcm.
Chưa ghi nhận sự hiện diện của biến chủng Omicron.
Ngày 1 tháng 12, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Thực hiện giám sát tình hình biến chủng SARS-CoV-2 gây dịch trên địa bàn thành phố.
Đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Đã tiến hành giám sát chủ động các biến chủng của SARS-CoV-2 từ đầu mùa dịch đến nay.
Hiện nay tập trung giám sát biến chủng Omicron.
Tính từ tháng 5 đến tháng 11 năm 2021.
Có 408 bộ gen của SARS-CoV-2 đã được giải mã từ 23 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Cho đến nay, kết quả giải mã các chủng virus tại tp hcm.
Chưa ghi nhận sự hiện diện của biến chủng mới Omicron.
Hiện nay, việc giám sát phát hiện các biến chủng SARS-CoV-2.
Là công cụ quan trọng không thể thiếu trong công cuộc chống đại dịch COVID-19 toàn cầu.
Sở Y tế tp hcm tiếp tục phân công cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Và Trung tâm Nghiên cứu Oxford phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Tiếp tục giám sát và giải mã nhanh các biến chủng lưu hành trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, kịp thời phát hiện sự xuất hiện của các biến chủng quan ngại.
Như biến chủng Omicron từ các ca bệnh trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm đang xây dựng kế hoạch nâng cao năng lực giám sát.
Sự lưu hành của các chủng virus gây bệnh của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Đồng thời, tổ chức đào tạo nguồn nhân lực đủ năng lực để giải mã gen.
Sẵn sàng ứng phó với những thách thức tiềm tàng của đại dịch covid mười chín.
Cũng như của các bệnh nhiễm trùng mới nổi trong tương lai.
Mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhau chuyển đến tin tức tiếp theo.
Liên quan đến triệu chứng rụng tóc sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Đặc biệt, tình trạng này xảy ra ở Thái Lan và Hàn Quốc.
Thưa quý vị, vào hồi tháng 11, trang The Tiger tường thuật sau khi tiêm hai mũi vaccine COVID-19.
Một sinh viên nam 19 tuổi ở Phuket, Thái Lan cho biết tóc của mình đã bắt đầu rụng thành từng mảng.
Và nhiều đến mức bị hỏi.
Nam sinh tên là Bodin cho biết không cảm thấy bất kỳ tác dụng phụ nào.
Sau khi tiêm vaccine mũi đầu tiên bằng vaccine Sinovac.
Nhưng khoảng 3 ngày sau khi tiêm mũi Sinovac thứ hai.
Thì Bodin đã bắt đầu bị rụng tóc với số lượng khá lớn.
Còn bà Mananya, 41 tuổi, một người bán hàng ở Phuket.
Cũng bị rụng tóc sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Hồi tháng 11, người phụ nữ này cho biết bà bắt đầu nhận thấy tóc của mình rụng nhiều.
Sau khi tiêm mũi tăng cường bằng vaccine AstraZeneca.
Vào ngày 16 tháng 9.
Trước đó, bà đã được tiêm hai mũi vaccine Sinovac.
Tại Hàn Quốc, trong một đơn kiến nghị gửi lên Nhà Xanh vào hồi tháng 10.
Một người đàn ông 53 tuổi phàn nàn rằng ông bị rụng tóc.
Sau khi tiêm vaccine covid mười chín.
Vợ của người này cho biết bà lo lắng làm sao chồng tôi có thể lên công ty làm việc.
Và hy vọng chính phủ Hàn Quốc nhanh chóng thu thập thông tin, giải đáp thắc mắc.
Một đơn kiến nghị khác vào tháng 10.
Của một người phụ nữ ở Hàn Quốc cũng cho biết.
Bà bị rụng tóc sau khi tiêm vaccine.
Của hãng Pfizer BioNTech.
Bà đã đến gặp bác sĩ sau khi tiêm mũi đầu tiên.
Nhưng không có nhiều kết quả.
Tình trạng rụng tóc cũng trở nên tồi tệ hơn.
Sau khi bà tiêm mũi vaccine thứ hai.
Còn trên trang Rattle.
Nền tảng kết nối bệnh nhân với các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Một người dùng mạng đặt câu hỏi.
Tôi đang bị rụng tóc nhiều kể từ khi tôi tiêm vaccine Covishield ở Ấn Độ.
Vậy có phải do tác dụng phụ của vaccine Covishield hay không?
Hiện nay vẫn chưa có kết luận chính thức về vấn đề.
Liệu tiêm vaccine COVID-19 có gây ra tình trạng rụng tóc hay không?
Tuy nhiên, giới chuyên gia nói rằng.
Cũng không thể loại trừ khả năng đây là tác dụng phụ của vaccine.
Giáo sư Chun Eun-mi tại bệnh viện Mokdong.
Thuộc Đại học Nữ sinh Ewha, Hàn Quốc giải thích.
Thông thường tình trạng rụng tóc xảy ra do hệ miễn dịch bị suy yếu.
Hoặc là do nhiễm virus.
Rụng tóc không phải là hậu quả chính thức của việc tiêm vaccine.
Nhưng có thể là tác dụng phụ bất thường.
Bà Chun In Mi cho biết.
Để chứng minh mối liên hệ giữa rụng tóc và vaccine COVID-19.
Cần có thêm nhiều trường hợp bị rụng tóc tương tự.
Và có thêm các nghiên cứu.
Bà cũng cho hay.
Ngoài ra, có thể có những tác dụng phụ khác mà chúng ta không biết đến.
Tuy nhiên, giáo sư Chun cho rằng.
Tình trạng rụng tóc sẽ không phải là tác dụng phụ gây chết người.
Rụng tóc không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Và trong trường hợp này có khả năng rất cao là tóc sẽ mọc trở lại.
Như vậy có thể khẳng định.
Rụng tóc không phải là hậu quả chính thức của việc tiêm vaccine.
Nhưng có thể là tác dụng phụ bất thường.
Do đó, những ai đang bị rụng tóc.
Hay than phiền về việc tóc dần thưa sau khi tiêm vaccine.
Thì hãy thật bình tĩnh.
Vì rụng tóc không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Vì trong trường hợp này có khả năng rất cao là tóc sẽ mọc lại.
Xin phép nhắc lại một lần nữa.
Và chúng tôi nghĩ rằng.
Vấn đề về việc thành phố Hồ Chí Minh.
Đề xuất gói vay hỗ trợ tiêu dùng lãi suất cho người nghèo sau dịch covid mười chín.
Đang được quý khán giả đặc biệt quan tâm.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình ngày hôm nay.
Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố đề nghị.
Có gói vay hỗ trợ tiêu dùng lãi suất cho các hộ dân.
Để họ mua lương thực thực phẩm, vật dụng sinh hoạt, khám chữa bệnh.
Mua phương tiện đi lại sau đại dịch.
Trao đổi tại buổi khảo sát.
Phó Giám đốc Ngân hàng Chính sách Xã hội Tp hcm Bùi Văn Sổn cho biết.
Vào cuối tháng 8 năm 2021.
Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố có gửi công văn cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Đề nghị sở tham mưu trình Quỹ ban Nhân dân thành phố.
Gói vay hỗ trợ tiêu dùng không lãi suất cho các hộ dân.
Cụ thể, dự kiến chương trình cho vay triển khai trong quý 4 năm 2021 và quý 1 năm 2022.
Tuy nhiên đến nay thì chưa có ý kiến phản hồi.
Do đó, năm 2022, Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố tiếp tục theo đuổi kiến nghị này.
Nếu được thông qua, đối tượng cho vay sẽ là người dân thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Để họ đáp ứng nhu cầu trong việc mua lương thực thực phẩm, vật dụng sinh hoạt, khám chữa bệnh.
Mua phương tiện đi lại sau đại dịch covid mười chín.
Lãi suất áp dụng chương trình là 0%, người dân trả tiền hàng tháng.
Liên quan đến các gói vay, ông Sổn cho biết hiện ngân hàng đang áp dụng chính sách giảm 10%.
So với lãi suất cho vay các chương trình tín dụng chính sách của chính phủ.
Theo đó, người vay tất cả chương trình tín dụng chính sách bao gồm cả vốn trung ương và vốn địa phương.
Được giảm lãi trong 3 tháng, tháng 10, 11 và 12 năm 2021.

Riêng về chương trình cho vay mua nhà ở, theo Phó Giám đốc Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố.
Hiện ngân hàng có cho người thu nhập thấp vay mua nhà ở xã hội.
Nguồn vay do Trung ương phân bổ với lãi suất ưu đãi.
Trong năm 2022, Ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ phối hợp với Sở Xây dựng thành phố.
Để nắm danh sách người vay mua hoặc là thuê mua nhà ở xã hội, xác định nhu cầu vay vốn.
Ngân hàng cũng tiếp cận các khu chế xuất để giới thiệu cho công nhân về chương trình vay vốn.
Làm việc với quỹ ban các quận huyện để tiếp cận với chủ đầu tư nhà ở xã hội trên địa bàn.
Nhằm tìm ra người mua cần vay vốn.
Ngoài ra, ngân hàng còn có chương trình cho vay tối đa 100 triệu.
Để các hộ dân diện nghèo, hộ cận nghèo sửa chữa, cải tạo nhà ở, mức độ phê duyệt nguồn vốn nhanh.
Phát biểu kết luận, trưởng ban văn hóa xã hội Cao Thanh Bình cho rằng.
Nếu chỉ chăm chăm hỗ trợ tiền cho người dân.
Nhưng tiền điện, tiền nước, học phí và các chi phí sinh hoạt khác đều tăng.
Thì hỗ trợ bao nhiêu?
Cũng không đủ.
Ông Bình cho rằng tất cả chính sách phải triển khai một cách đồng bộ.
Mới đảm bảo được đời sống an sinh cho người dân.
Trong năm 2022, Ban Văn hóa Xã hội sẽ khảo sát nhiều chuyên đề thực tế.
Về an sinh xã hội cho người dân, người lao động, công nhân sau dịch Covid-19.
Quay trở lại với diễn biến mới nhất về dịch bệnh tại thủ đô Hà Nội.
Sau khi có quyết định 4 quận nội đô buộc phải cách ly tập trung.
Mới đây, một tin vui dành cho người dân Hà Nội.
Theo đại diện lãnh đạo quận Hoàn Kiếm.
Trên địa bàn của quận này chỉ có khoảng 10.
Hộ gia đình đủ điều kiện thực hiện cách ly, điều trị F1, F thể nhẹ tại nhà.
Như đã thông tin, thành phố Hà Nội vừa có chủ trương cho phép 4 quận lõi.
Bao gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Thực hiện cách ly điều trị F1, F thể nhẹ tại nhà nếu đủ điều kiện theo quy định.
Với chủ trương này, tất cả 30 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Đều thực hiện cách ly, điều trị F1 F0 thể nhẹ tại nhà nếu đủ điều kiện.
Đại diện lãnh đạo quận Hoàn Kiếm cho hay.
Quận đang tiếp tục rà soát.
Thống kê các hộ gia đình đủ điều kiện cách ly, điều trị F1 F0 thể nhẹ trên địa bàn.
Tuy nhiên, do đặc trưng dân số đông, nhà ở san sát nhau.
Lại có khu phố cổ, phố cũ.
Chưa đảm bảo nhà vệ sinh riêng, phòng riêng.
Nên tỷ lệ đủ điều kiện là không cao.
Vị này cho hay, sơ bộ chỉ có khoảng 3.900 hộ.
Trên tổng cộng 37 hộ.
Tức chiếm khoảng 10,5% là đủ điều kiện theo quy định.
Theo vị này, dựa trên số liệu thống kê nói trên.
Hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế Hà Nội.
Quận sẽ triển khai cách ly điều trị F1, F thể nhẹ.
Tại nhà trên địa bàn, đảm bảo an toàn, không để lây lan dịch bệnh.
Quận đã kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Đảm bảo lực lượng cần thiết để thực hiện nhiệm vụ này.
Tuy nhiên với F, việc cách ly điều trị tại nhà có nguy cơ cao.
Bởi hiện nay, việc thu gom rác thải y tế cũng gặp nhiều khó khăn.
Lãnh đạo quận Hoàn Kiếm thông tin thêm.
Bà con nhân dân cũng mong muốn được cách ly, điều trị tại nhà.
Bởi ở nhà thuận tiện hơn, tâm lý tốt hơn.
Giảm bớt gánh nặng chi phí cho nhà nước.
Tuy nhiên, với những hộ không đủ điều kiện.
Sẽ vẫn phải cách ly, điều trị tập trung theo đúng quy định.
Tiếp tục đến với tin tức về Covid-19 trên thế giới.
Sau nhiều vụ trẻ em tử vong vì tiêm vaccine ở Việt Nam.
Người dân đang dần có những phản ứng trái chiều.
Về các loại vaccine đang được tiêm chủng.
Thế nhưng cũng có nhiều người chỉ đi theo số đông.
Mà không hề quan tâm đến giá trị thực sự của vaccine.
Dưới đây là những giải thích của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Mỹ.
Nhằm làm rõ bốn điều thường.
Bị hiểu sai về việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Bốn điều được hiểu sai đó là.
Vaccine COVID-19 cho trẻ em không an toàn.
Xây dựng hệ miễn dịch qua mắc covid mười chín.
Tự nhiên an toàn hơn qua việc tiêm vaccine. 3.
Vaccine COVID-19 có thể gây nên các vấn đề về sinh sản.
Không nên mạo hiểm tiêm vaccine.
Vì trẻ em không bị ảnh hưởng nặng bởi Covid-19.
Thưa quý vị, ở luận điểm thứ nhất.
Về việc hiểu lầm rằng là vaccine COVID-19.
Cho trẻ em không an toàn.
Trên thực tế thì tại Mỹ, vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Từ 5 đến 11 tuổi đã trải qua quá trình đánh giá nghiêm ngặt.
Của cơ quan thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA.
Cùng với Trung tâm Ngăn ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC.
Các vaccine COVID-19 đã trải qua và sẽ tiếp tục trải qua.
Quy trình giám sát tiêu chuẩn an toàn nghiêm ngặt nhất.
Trong lịch sử của nước Mỹ.
Có thể thấy cho tới nay, vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Vẫn an toàn và hiệu quả.
Vaccine này đã được đánh giá cẩn thận và được cơ quan thông qua.
Trải qua quá trình thử nghiệm về tính an toàn trên hàng nghìn trẻ em.
Các vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã được phát hiện.
Và thử nghiệm tương tự như quy trình với các loại vaccine cho người trưởng thành.
Trong những cuộc thử nghiệm lâm sàng, các tác dụng phụ của vaccine nhẹ.
Và tương tự như những phản ứng ở người lớn.
Cũng như với các loại vaccine khác dành cho trẻ em.
Tác dụng phụ phổ biến nhất là đau nhức cánh tay.
Những tác dụng phụ khác có thể ảnh hưởng đến khả năng của trẻ.
Trong sinh hoạt hàng ngày, nhưng chúng sẽ biến mất trong một vài ngày.
Số trẻ không có phản ứng phụ trong khi phản ứng dị ứng nghiêm trọng thường hiếm gặp.
Xây dựng hệ miễn dịch qua mắc Covid-19 tự nhiên an toàn hơn.
Qua việc tiêm vaccine là cách hiểu sai thứ hai.
CDC Mỹ khẳng định rằng tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tuổi trở lên.
Là cách tốt nhất để bảo vệ trẻ trước dịch Covid-19.
Không ai nên thử phơi nhiễm bản thân hoặc là người khác trước COVID-19.
Một cách có chủ đích.
Nguy cơ trẻ em mắc Covid-19 cũng tương tự như người lớn.
khi mà trẻ em mắc covid mười chín

Trẻ sẽ bị ốm trong một vài ngày.
Không thể tham gia các hoạt động học tập và vui chơi.
Trẻ em chưa được tiêm vaccine và mắc covid mười chín.
Có nguy cơ trải qua những triệu chứng hậu Covid-19.
Kéo dài, phải nhập viện, mắc hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em.
Hoặc là thậm chí tử vong.
Vaccine Pfizer có hiệu quả hơn 90.
Trong việc ngăn ngừa covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo CDC Mỹ, trẻ em từ 5 tuổi trở lên đi tiêm vaccine.
Có thể giúp bảo vệ trẻ khỏi covid mười chín.
Cũng như là để trẻ tiếp tục đi học và tham.
Các hoạt động ngoài trời.
Trẻ em có thể đối mặt với các phản ứng phụ.
Sau khi tiêm vaccine, tương tự như những triệu chứng.
Mà trẻ có thể trải qua sau khi tiêm các loại vaccine thường kỳ.
Những phản ứng phụ này là dấu hiệu bình thường.
Khi mà cơ thể xây dựng sự bảo vệ.
Các phản ứng phụ cũng sẽ biến mất trong một vài ngày.
Trong những trường hợp hiếm gặp, việc tiêm vaccine covid mười chín.
Có thể gây ra những phản ứng phụ nghiêm trọng hơn.
Như là dị ứng nặng hoặc là viêm cơ tim.
Cũng như là tràn dịch màng ngoài tim.
Rất nhiều người cho rằng.
Vaccine COVID-19 có thể gây nên các vấn đề về sinh sản.
Và đó chính là cách hiểu sai thứ ba.
Cũng theo CDC Mỹ, không có bằng chứng cho thấy.
Bất kỳ loại vaccine COVID-19 nào gây nên các vấn đề về sinh sản.
Ở cả đàn ông và phụ nữ.
Ngoài ra, cũng không có bằng chứng nào cho thấy.
Các thành phần của vaccine hoặc là các kháng thể.
Được phát triển sau khi tiêm vaccine.
Sẽ gây nên bất kỳ vấn đề gì về việc mang thai trong tương lai.
Tương tự cũng không có bằng chứng nào cho thấy.
Vaccine COVID-19 ảnh hưởng đến quá trình dậy thì.
Các tổ chức y khoa chuyên nghiệp nhấn mạnh rằng.
Không có bằng chứng cho thấy việc tiêm vaccine covid mười chín.
Làm mất khả năng sinh sản.
Những tổ chức này cũng khuyến cáo tiêm vaccine.
Cho cả phụ nữ và nam giới.
Những người muốn có con trong tương lai.
Cách hiểu sai thứ tư đó chính là.
Không nên mạo hiểm tiêm vaccine.
Vì trẻ em không bị ảnh hưởng nặng bởi Covid-19.
Rõ ràng CDC Mỹ khẳng định.
Những lợi ích của việc tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Lớn hơn so với những rủi ro tiềm ẩn.
Việc tiêm vaccine covid mười chín.
Có thể bảo vệ trẻ từ 5 tuổi trở lên.
Cũng như là bảo vệ trẻ khỏi việc mắc bệnh nặng.
Nhập viện hoặc là gặp các triệu chứng kéo dài.
Nếu mắc covid mười chín.
Trong những cuộc thử nghiệm lâm sàng.
Vaccine COVID-19 được tiến hành trên hàng nghìn trẻ em.
Không có mối lo ngại đáng kể nào.
Về sự an toàn sau khi tiêm vaccine.
Chỉ xảy ra những phản ứng phụ nhẹ.
Và không có ảnh hưởng kéo dài.
Một số trẻ em không gặp bất kỳ những phản ứng phụ nào.
Và những phản ứng nghiêm trọng nào?
Hiếm khi xảy ra.
Không giống như một số phản ứng phụ nhẹ.
Và một số trẻ em phải trải qua.
Sau khi tiêm vaccine.
Những trẻ em mắc Covid-19 có nguy cơ mắc bệnh nặng.
Sở dĩ Sức khỏe và Đời sống đưa ra.
Cách hiểu sai này.
Để mà phân tích, mổ xẻ.
Vì có quá nhiều người đang không hiểu.
Và hiểu chưa đúng.
Và hãy cùng chung sống vì cộng đồng khỏe mạnh các bạn nhé.
Tin tiếp theo là lời cảnh báo.
Đến từ các chuyên gia y tế.
Thông báo Omicron.
Một biến thể được đánh giá là tồi tệ nhất.
Từ trước đến nay.
Với lượng đột biến nhiều bất thường.
Đã có mặt ở châu Âu từ vài ngày.
Trước khi ca nhiễm đầu tiên được công bố.
Và với việc số nước ghi nhận ca nhiễm.
Đã lên đến con số 20.
Giới chuyên gia đang thực sự lo ngại.
Vì một tương lai hỗn loạn.
Nơi Covid một lần nữa đầy đọa cả thế giới.
Dẫu vậy, các chuyên gia tin rằng.
Chỉ là vấn đề về thời gian.
Trước khi Omicron được thật sự xuất hiện.
Và mục tiêu hiện tại là kiểm soát.
Khả năng lây lan của nó.
Châu Âu hiện tại số ca nhiễm biến.
Thể Omicron vẫn ở mức.
Thấp, chỉ dưới 100.
Các nhà chức trách cũng đang chuẩn bị sẵn tâm thế.
Để đối mặt với làn sóng dịch mới.
Xét trên tổng thể dịch bệnh.
Các nước châu Âu đang ghi nhận.
Hơn 2 triệu ca nhiễm mới mỗi tuần.
Chiếm phân nửa tổng số của cả thế giới.
Dù có chiến lược tiêm chủng tốt.
Khả năng chữa trị tiến độ và số ca tử vong.
Đã giảm so với một năm trước.
Đức, Hà Lan, Bỉ, Hungary.
Cộng hòa Séc, Slovakia.
Đan Mạch và Na Uy.
Đều lập kỷ lục về số ca nhiễm trong tuần qua.
Sự xuất hiện của một biến thể.
Có khả năng lây lan mạnh hơn cả Delta như Omicron.
Vì thế khiến nhiều nước lo sợ.
Các nhà khoa học đang cố gắng.
Tăng tốc độ tìm hiểu về biến thể Omicron.
Để biết được khả năng.
Thực sự của nó là như thế nào.
Chúng ta hãy cùng nhau chờ đợi câu trả lời.
Từ các chuyên gia quý vị nhé.
Dù biết rằng có rất nhiều hoài nghi.
Liên quan đến biến chủng mới.
Và rất nhiều thắc mắc liên quan đến vaccine.
Ngừa Covid-19, nhưng trong thời điểm hiện tại.
Những ưu điểm mà nó mang lại.
Vẫn vô cùng cần thiết để giúp cho.
Mỗi một chúng ta bảo vệ bản thân trước đại dịch.
Và những thông tin mới nhất.
về tình hình dịch bệnh covid mười chín trong nước
Và cả quốc tế sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi đến cuối video.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các bản tin tiếp theo.